Mới đây, Mỹ đã công bố hình ảnh vệ tinh cho thấy hai tàu chiến Trung Quốc hiện diện ở cảng Ream của Campuchia 5 tháng qua.
Những bức ảnh vệ tinh do hãng Planet Labs chụp và được AP phân tích cho thấy hai tàu hộ vệ Trung Quốc neo đậu tại cảng mới thuộc căn cứ hải quân Ream ở miền nam Campuchia vào ngày 8 tháng 5.
Tháng trước, Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế có trụ sở tại Mỹ cho biết hai tàu chiến này đã neo đậu tại đây từ tháng 12 năm 2023.
Những hình ảnh này làm dấy lên đồn đoán Trung Quốc có căn cứ quân sự trên lãnh thổ Campuchia.
Lý giải về vấn đề này, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Campuchia Chum Socheat ngày 9 tháng 5 cho biết, hai tàu chiến của Hải quân Trung Quốc đang có mặt tại quân cảng Ream.
Để chuẩn bị cho cuộc tập trận chung Rồng Vàng 2024 với Campuchia vào ngày 16 tháng 5.
Tướng Suchit cho hay, một cơ quan truyền thông nước ngoài gần đây đã phóng đại sự hiện diện của hai tàu hải quân Trung Quốc ở quân cảng Ream.
Cáo buộc quân đội Trung Quốc sử dụng cơ sở này làm căn cứ quân sự và cho rằng đây là căn cứ quân sự lớn thứ hai của Trung Quốc ở nước ngoài.
Ông Suchit nhấn mạnh rằng sự hiện diện của Hải quân Trung Quốc là để giúp huấn luyện Hải quân Campuchia và chuẩn bị cho cuộc tập trận Rồng Vàng.
Cuộc tập trận chung lần thứ 6 giữa Hải quân Campuchia và Trung Quốc vào giữa tháng 5 với chủ đề chống khủng bố và cứu trợ nhân đạo.
Ông Suchit cho biết, Bộ Quốc phòng Campuchia và Trung Quốc đã đồng ý rằng Hải quân Trung Quốc sẽ đào tạo cho Hải quân Campuchia.
Về kỹ năng kỹ thuật sử dụng tàu và vũ khí, cũng như các công nghệ mới khác.
Những hình ảnh này làm dấy lên đồn đoán Trung Quốc có căn cứ quân sự trên lãnh thổ Campuchia.
Tuy nhiên, tướng Suchit đã bác bỏ đồn đoán đó.
Ông Suchit cho biết, việc nâng cấp căn cứ hải quân đã góp phần hiện đại hóa hải quân Campuchia và hai nước là đối tác chiến lược trên mọi lĩnh vực.
Ngoài ra, phía Trung Quốc đang kiểm tra chất lượng của quân cảng Ream được nâng cấp vì Trung Quốc đã hỗ trợ xây dựng các cơ sở mới tại căn cứ.
Campuchia cũng đang có kế hoạch mua các tàu chiến tương tự như các tàu cập cảng tại căn cứ.
Quân cảng Ream nằm gần thành phố Sihanoukville được nâng cấp với sự giúp đỡ của Trung Quốc.
Căn cứ này được đánh giá là có ý nghĩa chiến lược do nằm gần Vịnh Thái Lan và ở phía nam Biển Đông.
Đại tướng Tea Banh, cựu lãnh đạo Bộ Quốc phòng Campuchia, vào tháng 8 2023 ca ngợi.
Căn cứ Ream có vị trí chiến lược và dự án nâng cấp quân cảng sẽ góp phần hiện đại hóa hải quân Campuchia.
Tuy nhiên, dự án này lại khiến quan hệ Campuchia-Mỹ trở nên căng thẳng.
Phía Mỹ cho rằng sự hiện diện quân sự của Trung Quốc tại căn cứ Ream có thể đe dọa quyền tự chủ của Campuchia và làm suy yếu an ninh khu vực.
Chính phủ Campuchia nhiều lần bác bỏ cáo buộc cho phép lực lượng nước ngoài đặt căn cứ quân sự trên lãnh thổ.
Cựu Thủ tướng Hun Sen tháng trước tuyên bố tại sao Campuchia cần quân đội Trung Quốc và để làm gì?
Giới chức nước này cho biết, Campuchia cấm các căn cứ quân sự nước ngoài trên lãnh thổ của mình.
Vì nước này không có nhu cầu thiết lập những cơ sở như vậy và điều này cũng vi phạm hiến pháp.
Thủ tướng Campuchia Hun Manet cũng khẳng định.
Chúng tôi không cho phép bất kỳ nước nào thiết lập căn cứ quân sự trên lãnh thổ Campuchia.
Thứ hai, chúng tôi không cho phép đất nước của mình bị sử dụng làm căn cứ chống lại bất kỳ quốc gia nào trong khu vực.
Trong một diễn biến liên quan, mới đây ngày 9 tháng 5, Bộ Quốc phòng Trung Quốc thông báo sẽ đưa hai tàu chiến đến Campuchia và Đông Timor.
Trong thời gian từ nửa đầu tháng 5 đến giữa tháng 6 tới.
Trong bối cảnh Mỹ ngày càng lo lắng về sự hiện diện của Trung Quốc tại cảng hải quân chiến lược của Campuchia.
Trung Quốc sẽ đưa tàu huấn luyện hải quân Thích Kế Quang cùng tàu đổ bộ tỉnh Cương Sơn.
Đến huấn luyện cùng lực lượng hải quân của hai nước nhằm tăng cường lòng tin giữa các lực lượng hải quân.
Tàu đổ bộ tỉnh Cương Sơn có khả năng vận chuyển trực thăng, xe bọc thép, tàu đổ bộ và gần 1.000 binh lính.
Tàu Thiết Kế Quang nhỏ hơn là tàu huấn luyện quân sự hiện đại nhất về kỹ thuật của Trung Quốc.
Trung Quốc không cho biết hai tàu này sẽ đến cảng nào của Campuchia và Đông Timor.
Hoạt động diễn ra trong bối cảnh Mỹ liên tục bày tỏ lo ngại về sự hiện diện của các tàu chiến Trung Quốc.
Tại quân cảng Ream của Campuchia. Căn cứ này được nâng cấp gần đây bằng khoản hỗ trợ của Trung Quốc.
Trước khi được nâng cấp vào tháng 6 2022, quân cảng Ream là nơi diễn ra một số chương trình trao đổi và huấn luyện giữa Mỹ và Campuchia.
Nhưng Campuchia đã phá cơ sở do Mỹ xây dựng ở đây vào tháng 10.
Liên quan đến yêu cầu Campuchia chia sẻ thông tin về dự án kênh đào Funanteko, còn gọi là kênh Phù Nam.
Trong một cuộc họp diễn ra vào ngày 7 tháng 5, Phó Thủ tướng Campuchia Sun Chanthol tuyên bố.
Nước này không có nghĩa vụ cung cấp thêm thông tin và sẽ không tham vấn với các quốc gia trong khu vực về dự án kênh đào Funanteko.
Ông Sun Chanthol đã dẫn Hiệp định Mekong năm 1995 quy định rằng.
Các hoạt động ảnh hưởng đến các nhánh của con sông phải được thông báo cho Ủy ban Liên hợp của Ủy hội sông Mekong.
Ông Sun Chanthol khẳng định Campuchia đã thực hiện trách nhiệm này bằng thông báo về kênh đào Phù Nam Techo.
Cho Ủy ban vào ngày 8 tháng 8 năm 2023.
Đồng thời, Campuchia có nghĩa vụ thông báo cho Ủy ban hỗn hợp biết trước khi tiến hành xây dựng.
Và không bắt buộc phải tham vấn trước hoặc phải có thỏa thuận cụ thể từ các nước thành viên Ủy hội sông Mekong.
Phó Thủ tướng Campuchia giải thích rằng kênh đào Funanteko chỉ sử dụng sông Ba Sắc, vốn chỉ là nhánh của sông Mekong.
Ông Sun Chanthol nhắc lại lập trường của Campuchia rằng nước này không lơ là trách nhiệm chia sẻ thông tin chi tiết.
Về dự án Funanteko cho Việt Nam, cả chính thức và không chính thức.
Tuy nhiên, ông này nhấn mạnh, nếu cần thông tin đó, vui lòng yêu cầu Ủy hội sông Mekong cung cấp thông tin.
Giải thích về lo ngại kênh đào Funanteko làm giảm lưu lượng sông Mekong.
Phó Thủ tướng Campuchia nói rằng dự án chỉ cần 5 mét khối trên giây, tương đương với 0,053% lưu lượng sông.
Còn dòng chảy sông Mekong là 8.000 mét khối mỗi giây.
Vì vậy, Phó Thủ tướng Campuchia cho rằng lượng nước được chuyển hướng chỉ bằng một giọt nước trong xô.
Ông Sun Chanthol khẳng định kênh đào Funanteko thậm chí còn góp phần giảm nhẹ lũ lụt ở miền Nam Việt Nam.
Chúng tôi hướng tới một dự án không chỉ mang lại lợi ích cho Campuchia mà còn cho các nước láng giềng của chúng tôi.
Ngoài ra, nhà lãnh đạo Campuchia cũng nhấn mạnh dự án kênh đào Funanteko có sự tham gia của nhiều tổ chức.
Như Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản, Ngân hàng Phát triển châu Á, Ban thư ký Ủy hội sông Mekong.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn vận tải đường thủy CCCC, một công ty con của công ty xây dựng giao thông Trung Quốc.
Theo Hiệp định Mekong năm 1995, các dự án ảnh hưởng dòng chính của sông phải được Ủy hội sông Mekong xem xét kỹ thuật.
Nhận ý kiến đóng góp từ các quốc gia thành viên, bao gồm Việt Nam, Lào và Thái Lan.
Đây là các căn cứ pháp lý quốc tế quan trọng cho Việt Nam, đòi hỏi phía Campuchia phải lấy ý kiến rộng rãi từ các nước trong khu vực về dự án kênh đào này.
Tuy nhiên, Ủy hội sông Mekong cho hay Campuchia không chia sẻ kết quả nghiên cứu khả thi của dự án kênh đào.
Dù họ đã nhiều lần đề nghị và hai lần gửi công văn vào tháng 8 và tháng 10 2023.
Phó Thủ tướng Campuchia cho biết, 33% hàng xuất nhập khẩu của Campuchia hiện nay.
Được vận chuyển dọc sông Mekong rồi tới các cảng của Việt Nam.
Dự án kênh Funanteko được kỳ vọng sẽ giảm 70% lượng hàng đi và đến Campuchia qua cảng Việt Nam.
Tuyến đường ngắn hơn từ Phnom Penh ra biển qua kênh Funanteko còn giúp giảm phát thải khí nhà kính.
Dự án kênh đào Funanteko được Hội đồng Bộ trưởng Campuchia phê chuẩn vào tháng
Năm 2023, dự kiến kết nối cảng sông Phnom Penh với Vịnh Thái Lan ở Tây Nam Campuchia.
Đi qua các tỉnh Kanda, Takeo, Kampot và Kep.
Theo tài liệu Campuchia.
Trình lên Ủy hội sông Mekong vào tháng 8 2023, kênh Funanteko sẽ bắt đầu hoạt động từ năm 2028.
Dự án có trị giá ước tính 1,7 tỷ USD.
Dự kiến do công ty Trung Quốc thực hiện theo hình thức xây dựng, vận hành, chuyển giao.
Theo thiết kế, dự án kênh đào Phù Nam Techo sẽ xây dựng 3 đập thủy điện.
Cây cầu, lối đi ven bờ dài 208 km và cung cấp hỗ trợ giao thông thủy.
Cũng như các cơ sở hạ tầng xuyên sông khác.
Tháng 5, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng đề nghị Campuchia phối hợp với các bên.
Đánh giá đầy đủ tác động của dự án kênh đào Funanteko đối với nguồn nước và môi trường sinh thái tiểu vùng sông Mekong.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết, đối với dự án kênh đào Funanteko.
Việt Nam rất quan tâm, tôn trọng lợi ích chính đáng của Campuchia theo tinh thần Hiệp định Mekong 1995.
Phù hợp với các quy định liên quan của Ủy hội sông Mekong và quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Vào ngày 6 tháng 5, trong cuộc tiếp Phó Thủ tướng Campuchia tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định.
Việt Nam mong muốn cùng Campuchia và các quốc gia trong lưu vực sông Mekong hợp tác chặt chẽ trong các hoạt động sử dụng.
Quản lý, bảo vệ và phát triển bền vững dòng sông Mekong trên cơ sở Hiệp định Mekong và các quy định của Ủy hội sông Mekong quốc tế.
Bảo đảm hài hòa lợi ích của các quốc gia ven sông vì sự phát triển bền vững của lưu vực, lợi ích của cộng đồng người dân trên lưu vực.